Chị Trang này, miền Bắc thì đang trải qua một cái giai đoạn đó là vừa nóng vừa ẩm.
Thì không biết rằng là cái thời tiết khó chịu sẽ còn diễn ra trong bao lâu ạ?
Vâng ạ, thưa anh Kiên, thưa quý vị khán giả.
Thời tiết nắng nóng và ẩm thì sẽ duy trì cho đến ngày 29 Tết ạ.
Và không khí lạnh sẽ tràn xuống thì sẽ khiến cho thời tiết ở miền Bắc lại có sự thay đổi.
Và hiện tại thì nhiệt độ toàn miền sẽ giao động từ 25 cho tới 28 độ C.
Và miền Nam thì đặc biệt nắng nóng, nhiệt độ có thể lên tới hơn 35 độ C ạ.
Thời điểm giáp Tết thì nhu cầu di chuyển của mọi người sẽ tăng lên.
Và với thời tiết nắng nóng như thế này thì quý vị cần uống đủ nước.
Bổ sung muối khoáng để tránh cho cơ thể bị mất nước và mệt mỏi.
hẹn gặp lại